Điểm lại diễn biến dịch COVID-19 trong đợt bùng phát thứ tư tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân khóa 10 lần thứ ba sáng ngày 19 tháng 10.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Giai đoạn đầu vào tháng 5 năm 2021, chỉ số lây nhiễm trong cộng đồng ở cấp độ 1.
Tức là dưới 20 ca mắc trên 100.000 người dân một tuần.
Tuy nhiên, chỉ sau một tuần, chỉ số lây nhiễm đã chuyển sang cấp độ 2.
Từ 20 đến 50 ca mắc trên 100.000 dân một tuần.
Số ca mắc trong tuần nhanh từ 1.674 ca lên 3.317 ca một tuần.
Tử vong tăng từ 7 ca một tuần lên 20 ca một tuần.
Giai đoạn này, thành phố Hồ Chí Minh đã lập hai bệnh viện giã chiến với 900 giường.
Và chuyển công năng của 9 bệnh viện trở thành bệnh viện điều trị covid mười chín với 4.238 giường.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố.
Theo chỉ thị số 15 từ ngày 31 tháng năm.
Dịch bệnh vẫn tiếp tục lan rộng.
Đến ngày 7 tháng 7, chỉ số lây nhiễm trong cộng đồng đã chuyển sang cấp độ 3.
Từ 50 đến 150 ca trên 100.000 dân một tuần.
Đây cũng là thời điểm dịch bùng phát mạnh nhất.
Số ca mắc mới mỗi ngày vượt con số 3.
Sau đó, thành phố bắt đầu thực hiện chỉ thị số 16.
Tuy nhiên, dịch bệnh lây lan rất nhanh, cho đến ngày 16 tháng 7.
Tình trạng dịch của thành phố tiếp tục chuyển sang cấp độ 4 trên 150 ca trên 100.000 dân một ngày.
số ca nhập viện tăng nhanh từ ba ba trăm mười bảy ca
3.317 ca một tuần đến 11.
69 ca một tuần, số ca tử vong tăng nhanh mỗi ngày.
Ở giai đoạn này, tất cả bệnh viện giã chiến và bệnh viện điều trị trên địa bàn thành phố đều quá tải.
Mặc dù tính đến ngày 17 tháng.
Thành phố đã thành lập 25 bệnh viện giã chiến và chuyển công năng của 54 bệnh viện.
Nhưng tình hình tử vong vẫn tiếp tục tăng cao.
Từ 18 tháng 8 đến ngày 24 tháng 8, số tử vong tăng lên đến 2.105 ca.
Mỗi tuần trong vòng một tháng sau đó.
Thành phố tiếp tục thành lập thêm các bệnh viện giã chiến. Tổng cộng, thành phố đã thành lập 32 bệnh viện giã chiến và chuyển công năng 64 bệnh viện.
Ông Tăng Chí Thượng cho biết.
Có thể nói, suốt gần 2 tháng, từ 15 tháng 7 đến 15 tháng 9.
Cả thành phố đã trải qua những ngày khó khăn đỉnh điểm của dịch bệnh chưa từng xảy ra trong lịch sử.
Ông Thượng đưa thông tin ngày cao điểm trong tháng là ngày 28 tháng 8.
Với số ca mắc mới lên đến 17.403 ca.
Cùng lúc đó, thành phố phải chăm sóc cho hơn.
trong đó có gần hai ca mắc mới lên đến mười bảy bốn trăm linh ba ca
Đến ngày 19 tháng 10, sau gần 3 tuần triển khai chỉ thị 18.
Tình hình dịch bệnh tại thành phố chuyển biến theo chiều hướng tích cực.
Cụ thể, số mắc mới mỗi ngày giảm dần sau ngày 1 tháng 10 đến ngày 19 tháng 10.
Thành phố chỉ còn 968 ca mắc mới.
Thành phố đang chăm sóc cho 28 f.
Nói về những thuận lợi trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Tăng Chí Thượng cho biết.
Thành phố nhận được sự chỉ đạo quyết liệt, sâu sát của Thủ tướng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia.
Tổ công tác đặc biệt của chính phủ.
Đặc biệt, chính phủ đã ưu tiên phân bổ vaccine cho thành phố để tạo miễn dịch cộng đồng.
Hỗ trợ nguồn nhân lực lấy mẫu xét nghiệm và sinh phẩm xét nghiệm.
Để triển khai xét nghiệm thần tốc giúp bóc tách f.
Đến ngày 19 tháng 10, tỷ lệ người trên 18 tuổi tiêm vaccine một mũi là.
98,8, hai mũi là 76,3. Trong đó, tỷ lệ trên 50 tuổi tiêm đủ hai mũi là 76.
Không quên nhắc đến sự đồng lòng chung sức của nhân dân.
Ông Tăng Chí Thượng cho rằng đây là yếu tố quan trọng để thành phố kiểm soát dịch.
Bên cạnh đó, các tổ chức thiện nguyện cùng chung tay chăm lo an sinh xã hội, hỗ trợ cho ngành y tế.
Thành phố cũng đã nhận được sự hỗ trợ rất kịp thời và quý báu của nguồn nhân lực y tế.
Đến từ 132 đơn vị gồm các bệnh viện, bộ ngành, trung ương và các tỉnh thành.
Tính đến ngày 30 tháng 9, tổng số lực lượng tham gia phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Lên đến 187.000 người, trong đó có gần 30.000 người là lực lượng chi viện.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế, thành phố nâng cao năng lực điều trị cho các bệnh viện tầng hai.
Qua mô hình bệnh viện chị em, giao các trung tâm hồi sức hỗ trợ về chuyên môn.
Cho các bệnh viện tuyến dưới trên địa bàn phụ trách, tăng cường hội trần.
Chuyển giao kỹ thuật hồi sức cấp cứu cho người bệnh covid mười chín.
Đồng thời hỗ trợ thuốc đặc trị covid remdesivir cho các bệnh viện.
Góp phần giảm tỷ lệ người bệnh chuyển nặng và tử vong.
Thành phố cũng triển khai thí điểm chương trình điều trị f tại nhà từ ngày 28 tháng 7.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng hướng dẫn và cung cấp thuốc để thành phố tiến hành.
Chương trình sử dụng thuốc Monupiravir có kiểm soát tại cộng đồng.
Nhờ đó mà tỷ lệ người bệnh f được điều trị tại nhà đã tăng lên.
Chiếm đến 40 tổng số f của thành phố.
Nhiều người bệnh đã khỏi bệnh sau khi được điều trị tại nhà.
Góp phần giúp giảm tải cho các bệnh viện tầng trên, ông Thượng nói.
Ngoài ra, theo ông Thượng, thuốc Remdesivir giúp làm giảm hẳn số trường hợp chuyển nặng phải chuyển lên tầng 3.
Hiện nay, thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Ngành y tế đã ban hành các hướng dẫn đánh giá, phân loại cấp độ dịch cho các quận huyện.
Chiều ngày 19 tháng 10, ban hành hướng dẫn cách phát hiện và xử lý f trong cộng đồng.
Sở Y tế tp hcm đã xây dựng các kịch bản để các quận huyện xây dựng kế hoạch.
Chủ động diễn tập để ứng phó khi dịch covid mười chín tái bùng phát.